Nguyễn Ngọc Minh sinh năm 1962 được biết đến là một đại gia gỗ nổi tiếng ở Bắc Ninh.
Minh Sâm và con gái là Nguyễn Thu Hằng cùng 7 đồng phạm bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Còn bị can Quách Văn Lộc, chú tại huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Bị truy tố về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, khoảng 17 h 30 phút ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Tại chợ gỗ Phù Khê Đông, chợ Đồng Bèo thuộc xã Phù Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an bắt quả tang Nguyễn Hữu Hoàng.
Nhân viên của ban quản lý chợ Đồng Bèo thuộc công ty Đại An.
Có hành vi cưỡng đoạt 1,2 triệu đồng của một người đàn ông ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi vào chợ này bán hàng.
Từ việc hành vi phạm tội quả tang của đối tượng Hoàng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bóc gỡ đường dây tội phạm do Minh Sâm cầm đầu.
Núp bóng dưới vỏ bọc công ty Đại An.
Cùng ngày 13 tháng 8 năm 2014, khi khám xét xưởng gỗ và nơi làm việc của bị can Hưng Sóc.
Tại xã Nguyên Khê, huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ bên trong tủ đồ cá nhân.
Có chứa một khẩu súng K54, một băng tiếp đạn và 5 viên đạn.
Các đối tượng khai nhận tủ đồ này là của bị can Quách Văn Lộc.
Trú tại xã Phù Khê, huyện Từ Sơn.
Lộc là tay chân của Hưng Sóc nên được Hưng Sóc giao cho cất giữ khẩu súng nêu trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn thu giữ của Hưng Sóc 4 khẩu súng.
Một quả lựu đạn, hai dùi cui điện.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, Hưng Sóc đã chết nên cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quyết định đình chỉ điều tra bị can đối với Hưng Sóc về tội cưỡng đoạt tài sản.
Và tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Hai đối tượng liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 27 tháng 5.
Tại ấp Bù Núi B, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước bắt và tạm giữ hình sự để điều tra.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 27 tháng 5, do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Sơn.
Thường gọi là Nhỏ, chú ấp Bù Núi B, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh.
Điểu Phóp thường gọi là Điểu Hùng, tạm trú ấp Đồi Đá, xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh.
Đã rủ Điểu Hôn, chú ấp 5 xã Lộc Điền, huyện Lộc Ninh, cầm dao đi tìm anh Sơn để trả thù.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày thì gặp anh Sơn đang đi bộ một mình trên đường, Điểu Hôn đã cầm dao.
Chém trúng vào vùng cổ của anh Sơn khiến anh ngã gục và tử vong tại chỗ.
Sau đó Điểu Phót và Điểu Hôn chở nhau về nhà ngủ.
Nhận được tin báo, ngay trong đêm, công an huyện Lộc Ninh đã tiến hành truy xét và xác định điều hôn.
Cùng Điểu Phóc là hai nghi can có liên quan nên đã mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Điểu Hôn và Điểu Phóp đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ vật chứng là hai con dao gây án và chiếc xe mô tô là phương tiện.
Đi gây án còn dính máu của hai nghi can trên.
Để đấu tranh ngăn chặn tội phạm ở các địa bàn nông thôn miền núi, nhiều mô hình quần chúng tự quản.
Cụm liên hoàn về an ninh trật tự ra đời đã đem lại nhiều kết quả, thu hút được đông đảo nhân dân tham gia.
Phóng sự sau giới thiệu về mô hình cổng phòng chống tội phạm và tính cảnh an ninh.
Ở xã Long Sơn, huyện miền núi Minh Long, Quảng Ngãi.
Không kể ngày hay đêm, chỉ cần nghe tin báo có tội phạm trên địa bàn là công an xã Long Sơn.
Huyện Minh Long lập tức triển khai lực lượng đến các cổng phòng chống tội phạm để chốt chặn.
Đồng thời thông báo huy động tổ phòng chống tội phạm ở thôn cùng tham gia.
Tiếng kẻng báo động đánh lên là nhiều người dân cũng nhanh chóng có mặt để cùng tham gia truy bắt tội phạm.
Nghe tiếng báo động thì nhân dân tập trung đây, nói chung mang theo cái dụng cụ.
Ví dụ như.
Gậy, cây đó để mà dự phòng khi có tội phạm.
Tổ phòng chống tội phạm ở thôn có 8 thành viên, gồm trưởng, phó thôn, thôn đội và tổ an ninh nhân dân do trưởng thôn làm tổ trưởng.
Khi có tình huống cần chốt chặn thì lực lượng công an, dân quân xã và nhân dân cùng tham gia.
Với hai cổng phòng chống tội phạm nằm trên tuyến đường độc đạo ở thôn Diên Sơn và thôn Xà Tôn.
Thì các đối tượng gây án.
Đường tháo chạy.
Trước khi phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động nhân dân trên địa bàn xã.
Chúng ta là có hơi cái cổng ngõ phòng chống tội phạm.
Mà khi có sự việc xảy ra trộm cắp.
Thì khi chúng tôi quấn kiển bộ động.
Thì nhân dân là đồng tình ủng hộ chúng ta để chốt chặn.
Có con đường không cho tội phạm lọt xuống bên dưới.
Năm 2011, tình hình trộm cắp thường xuyên xảy ra trên địa bàn huyện.
Các đối tượng lại rất manh động, sử dụng phương tiện tốc độ cao, dùng đèn pha.
Sẵn sàng chống trả đến cùng khi bị phát hiện và truy đuổi, làm cho người dân rất bức xúc.
Mô hình cổng phòng chống tội phạm và tiếng kẽn an ninh ra đời đã ngăn chặn được tình trạng này.
Sau khi xây dựng ba cổng này thì tất cả các ngõ đường mà từ phía dưới lên, phía đồng bằng lên.
Thì đều bị kín, các đối tượng không còn đường chạy thoát.
Khi lên đến địa bàn Quang Long là không còn đường chạy thoát.
Và cũng từ cái cổng này thì đa số quần chúng nhân dân ở trong có cái thôn mà có mô hình này.
Thì đều nhận thức được và tự giác tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính sự đồng thuận và tích cực tham gia của người dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã góp phần rất lớn vào ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Đây cũng là một tiêu chí cần đạt được trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Và chịu hậu quả nặng nề nhất trên thế giới.
Số bom đạn còn sót lại sau chiến tranh là khoảng 800.000 tấn, chiếm 20% diện tích đất đai.
Và từ năm 1975 đến nay thì ước tính có hơn 40.000 người chết và hơn 60.000 người bị thương.
Do bom mìn còn sót lại.
Và thật nguy hiểm là số bom mìn chưa nổ không chỉ tập trung nhiều tại các tỉnh miền Trung.
Mà còn rải rác tại hầu hết 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và mới đây thì tại tỉnh Hải Dương, hơn 200 quả bom mìn các loại tồn sót sau chiến tranh.
Đã được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương tổ chức hủy nổ thành công.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, trong quá trình thi công đào hố rác phục vụ cho quy hoạch nông thôn mới.
Tại cánh đồng cấm, thôn An Lâu, xã Hồng Quang, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng thi công phát hiện.
Một số hố sâu chứa rất nhiều bom mìn, đạn còn tồn sót trong thời kỳ chống Pháp.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương cử lực lượng công binh xuống bảo vệ hiện trường.
Nghiên cứu phương án để trục vớt.
Sau một tuần trục vớt, vận chuyển tập kết đến vị trí hủy nổ.
Lực lượng công binh đã thu gom được 208 quả bom mìn, đạn các loại.
Trong đó có một quả bom có trọng lượng trên 60 kg, có đường kính 30 cm, chiều dài 70 cm.
Do làm tốt công tác chuẩn bị nên việc hủy nổ số bom mìn trên được thực hiện đúng kế hoạch.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và phương tiện.
Vâng, tất cả các loại bom mìn vật liệu nổ còn sót lại đều rất nguy hiểm.
Có thể phát nổ khi bị tác động trong quá trình lao động sản xuất.
Hoặc do những nguyên nhân về cơ học, lý học hay hóa học.
Vì vậy người dân khi phát hiện có bom mìn còn tồn sót thì cần phải báo cho cơ quan chức năng.
Không được tự ý di rời và đặc biệt là không được cưa, đập phá bom mìn và vật liệu nổ.
Để tránh những hậu quả đau lòng.
Song song với công tác tuyên truyền về bom mìn, vật liệu nổ.
Thì việc vận động người dân tự giác giao nộp súng tự chế.
Một trong những công tác luôn được các cơ quan chức năng sát sao thực hiện.
Với tính sát thương cao, súng tự chế đang là mối lo ngại của cộng đồng.
Tại huyện vùng biên của Mường Trà, Điện Biên.
Thì hiện nay một bộ phận đồng bào người dân tộc thiểu số vẫn sử dụng súng tự chế để đi săn.
Và kết quả của việc tuyên truyền cho người dân tự giác giao nộp súng tự chế ra sao?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Khẩu súng tự chế được giao nộp.
Đây là kết quả sau một thời gian thực hiện đợt tuyên truyền vận động người dân giao nộp súng tự chế.
Một số người dân mặc dù đã hiểu về tác hại của vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Nhưng vẫn chưa chấp hành, vẫn còn cất giấu vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Để sử dụng vào mục đích tìm kiếm thức ăn, săn bắn, bảo vệ mùa màng.
Do đó, một số người dân, hộ gia đình vẫn còn giấu các vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ trên nương.
Rẫy và sử dụng vào những giờ nửa đêm để đi săn bắn để qua mắt lực lượng chức năng.
Đã có nhiều chuyện đau lòng xảy ra từ nguyên nhân súng săn tự chế.
Anh Vừa A Thào, xã Hủy Mí, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Thiệt mạng ngay sau khi bị chính anh họ bắn nhầm.
Sự việc xảy ra khi Vừ Phái Sình cùng con trai là Vừ A Chua đi săn gà rừng.
Tại khu vực đồi Đề E, bản Lùng Thàng 2, xã Hủy Mí.
Sau khi nạp thuốc súng và 6 viên đạn bi sắt vào trong nòng súng, Sình đã bắn nhầm vào anh Thảo.
Nhận được thông tin trên, công an huyện đã cử tổ công tác lập tức có mặt tại hiện trường.
Vận động người vi phạm ra tự thú.
Sau khi được vận động, Sinh đã khai nhận hành vi phạm tội và giao nộp vũ khí.
Lúc tôi đi sang bán gà, rừng bán nhiều người, bán nhiều gà với người của em về Số Thảo.
Tôi sợ quá, chạy về nhà. Hai bố con chạy về nhà.
Tôi đến tự tử chết nhưng mà thương vợ thương con.
Thì tối có cán bộ điều tra về thì tôi nó đi báo cán bộ điều tra.
Với sự xuất hiện của những loại vũ khí.
Cho thấy công tác quản lý các loại súng tự chế trên địa bàn huyện vùng biên Mường Trà.
Vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn, sẽ còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Và luôn là nỗi lo cho cộng đồng.
Tạo súng nó bao gồm một cái buồng này, chứa đây là buồng này và bơm cái.
Ga cái hơi cồn vào trong cái buồng này.
Sau đó đậy kín lại và sử dụng những cái có cái hệ thống dây điện dẫn để tạo ra một cái tia lửa điện ở đây.
Thì khi bấm cò sẽ tạo ra một cái.
Tia lửa điện sẽ đốt cháy cồn đây và đẩy, có tạo ra một lực đẩy theo nòng súng.
Đến đây và sẽ đẩy cái viên bi ra khỏi nòng súng.
Thời gian qua đã có nhiều người dân chủ động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Sau khi hiểu được những nguy hiểm mà những vật dụng này mang lại.
Để ngăn chặn những hiểm họa do súng tự chế gây ra.
Công an huyện Mường Trà đang tiếp tục triển khai thực hiện tuyên truyền vận động nhân dân.
Thu hồi vũ khí vật liệu nổ trên địa bàn.
Góp phần hạn chế những sự việc đau lòng xảy ra.
Cũng như giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo ý kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá về phương án điều hành giá một số mặt hàng thiết yếu.
Trong những tháng cuối năm.
Theo đó, Phó Thủ tướng giao Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Xây dựng và tính toán kịch bản về phương án điều chỉnh giá điện theo lộ trình thị trường.
Trong đó có báo cáo cụ thể về giá thành, giá bán, lỗ lãi, các khoản còn treo.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Mới đây, Bộ Công Thương đã công bố khung giá bán buôn điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Cho các tổng công ty điện lực năm hai nghìn.
Theo đó, giá mua buôn điện của EVN ở 5 tổng công ty là Điện lực miền Bắc, Điện lực miền Trung.
Điện lực miền Nam, Điện lực Hà Nội, Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đều tăng trung bình.
Từ 2% đến 5% lên mức 1.107 đồng đến 1.508 đồng một kwh.
Ý tưởng sản xuất kinh doanh, thiết kế mẫu nhà hay phương án khởi nghiệp đều cần sự sáng tạo.
Hiện đang có nhiều tổ chức doanh nghiệp đã huy động tính sáng tạo đó bằng cách tổ chức các cuộc thi kèm giải thưởng lớn.
Và nhiều bạn trẻ đang coi đây cũng là cơ hội để nhiều bạn trẻ thể hiện tài năng và săn giải thưởng.
Qua giới thiệu của nhà trường, bạn Nguyễn Bá Bình đang lên ý tưởng cho cuộc thi thiết kế logo.
Do hai trường Đại học Kiến trúc và Đại học Mỹ thuật Công nghiệp phối hợp tổ chức.
Trong lúc học và trong lúc ra trường thì.
Em cũng đã trải qua cũng khá nhiều là cuộc thi, cũng tham gia khá nhiều cuộc thi.
Em coi nó cũng gần như là một cái nghề cho bản thân, vì vừa theo được đam mê, vừa lại có thu nhập.
hôm nay đến cuộc thi thì em tâm trạng rất là vui rất là hồ hởi
thì tuy rằng là cũng không được gọi là một cuộc thi không được gọi là một cuộc thi không được gọi là một cuộc thi không được gọi là một cuộc thi không được gọi là một cuộc thi
và cũng không được nhận giải từ quan hệ trước nhưng mà em cũng có một cái cơ hội mới
Cơ hội mở ra cho mình là làm việc tại chính cái đơn vị mà đã tổ chức giải.
Tham gia cuộc thi này thì chắc chắn là em đã tự tin hơn rất nhiều.
Vì mình đã được tiếp xúc với cái xã hội, cái nền công nghiệp và thiết kế bên ngoài.
cho nên là không chỉ học ở trường mà khi mà được tiếp xúc bởi những cái sáng tạo bên ngoài thì em cảm thấy tự tin hơn rất là nhiều
Xúc với những cái sáng tạo bên ngoài thì em cảm thấy tự tin hơn rất là nhiều.
Hiện nay có rất nhiều cuộc thi mà các nhà trường, doanh nghiệp tổ chức.
Vậy nên nhiều em sinh viên thay vì làm thêm bằng bưng bê trong nhà hàng hay dạy thêm.
Thì các em đang hướng đến việc săn các giải thưởng mà các công ty, doanh nghiệp tổ chức.
Việc lựa chọn cuộc thi nào xứng đáng, đủ tầm cũng là một kỹ năng đòi hỏi trí tuệ cao, tính sáng tạo và cả niềm say mê trong công việc.
Trước hết là việc sinh viên tham gia các cái giải thưởng.
Cái nhu cầu đầu tiên đó là các em được thực hành.
Từ trên ghế nhà trường ra ngoài xã hội cũng là một cái khoảng cách mà các em cần phải phấn đấu.
Sinh viên mỹ thuật thì thường là có cái năng lực sáng tạo rất dồi dào.
Thế thì những cái dịp như vậy là cái dịp mà các em được tham gia và cũng đồng thời được thỏa sức sáng tạo.
Và kiểm chứng cho.

ngoài có sân chơi thực hành và giải thưởng

Do ban tổ chức đưa ra. Tham gia các cuộc thi cũng đồng nghĩa với việc mở ra cơ hội việc làm cho nhiều sinh viên sau khi ra trường.
Bản thân tôi là một cái kiến trúc sư thì đã trải qua những cái giai đoạn khó khăn để mà thành lập nên công ty.
Thì tôi thành lập công ty từ khi tôi mới ra trường.
Và tôi hiểu rõ là các bạn sinh viên có những khó khăn gì.
Hiểu rằng các bạn ấy thiếu rất nhiều những kiến thức về vật liệu, về kết.
Cấu và rất nhiều những kỹ năng khác để làm việc.
Đồng thời cũng cho các bạn sinh viên những cái cơ hội để các bạn ấy cọ xát.
Đi vào với thực tế các công việc mà công ty có.
Những bạn sinh viên săn giải thưởng giỏi thường là những người nhanh nhạy.
Tư duy tốt và không ngại va chạm.
Chính những tố chất đấy đang tạo ra một thế hệ lao động trẻ, năng động, tài năng.
Và tất nhiên, cánh cửa việc làm và cơ hội thăng tiến cũng đang rộng mở.
Đã làm ảnh hưởng lớn đến kinh tế các tỉnh miền Bắc, các tỉnh miền Trung.
Đặc biệt là Quảng Bình, một địa phương có nhiều tiềm năng về du lịch.
Trước thực trạng lượng khách du lịch giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch địa phương đã cùng người dân.
Thực hiện nhiều biện pháp, giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho ngành du lịch.
Và những chính sách kích cầu du lịch này đã sớm đem lại khởi sắc cho du lịch tỉnh Quảng Bình.
Tuần lễ tắm biển, một hoạt động chưa từng được tổ chức tại Quảng Bình.
Biển nơi đây vốn đã rất đẹp và có sức hút lạ kỳ đối với không chỉ người dân địa phương.
Mà còn hấp dẫn đối với hàng triệu du khách trong và ngoài nước.
Vì thế biển Quảng Bình năm nào cũng đông đúc sôi động.
Nhưng sự cố môi trường vừa qua đã biến biển Quảng Bình.
Trở nên vắng vẻ, thiếu hình bóng của cả người dân lẫn khách du lịch.
Tuy nhiên, mọi thứ đã dần được cải thiện trong những ngày gần đây.
Ngành du lịch tỉnh Quảng Bình thấu hiểu, nếu chính người dân Quảng Bình mà không tắm biển.
Không ăn hải sản thì thật khó để khách du lịch có thể tin tưởng và tới đây.
Do đó, với tuần lễ tắm biển này, tỉnh Quảng Bình và hàng ngàn người dân sẽ đồng loạt.
Tham gia hoạt động tắm biển trên hầu khắp các bãi biển của địa phương.
Nhằm mục đích truyền tải những thông điệp du lịch tới du khách trong và ngoài nước.
Theo các chỉ số về môi trường thì rất là an toàn cho sức khỏe con người.
Cho các hoạt động trên biển.
Tuy nhiên hiện nay khó khăn là cái tâm lý của du khách du lịch và của người dân Quảng Bình.
Do đó cho nên chúng tôi hành động để xóa bỏ những cái mặc cảm về biển như thời gian vừa qua.
Không chỉ có tắm biển mà có hàng loạt các hoạt động vui chơi đã và sẽ được tổ chức.
Tại các bãi biển của tỉnh Quảng Bình.
Thu hút một lượng lớn người dân cũng như các đoàn viên thanh niên.

Bên cạnh đó, các địa điểm lưu trú đã đồng loạt giảm giá phòng từ 20 đến 50%.
Khu du lịch Phong Nha và Động Thiên Đường cũng đã cam kết giảm giá vé tới 30%.
Từ nay cho đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Với những chính sách kích cầu du lịch như vậy, lượng khách theo đoàn đặt phòng tại Quảng Bình.
Đã có dấu hiệu khởi sắc trở lại khi tăng 27% so với tháng 5, chưa kể khách tự do.
Biển Quảng Bình đang dần lấy lại vị thế của mình, góp phần quan trọng cùng ngành du lịch Quảng Bình.
Vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sự cố môi trường biển vừa qua tại các tỉnh miền Trung một lần nữa đã khẳng định được vai trò.
Của truyền thông báo chí đã đưa những thông tin kịp thời, khách quan, trung thực.
Không để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá và trong công tác bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia.
Cũng là một trong những nhiệm vụ tuyên truyền quan trọng của báo chí.
Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi thì mới đây Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức hội thảo báo chí miền Trung tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Tại hội thảo lần này, ban tổ chức đã nhận được 29 tham luận từ các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Các tham luận đều là những kết quả nghiên cứu chuyên sâu, những kinh nghiệm tác nghiệp báo chí sinh động và thiết thực.
Cũng như đề xuất gợi ý rất hữu ích để công tác tuyên truyền về chủ đề biển đảo đạt hiệu quả hơn.
Những tham luận tại hội thảo lần này đều nêu rõ cách thức tổ chức thực hiện thông tin tuyên truyền trên báo chí.
Về bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc trong thời gian qua.
Các cơ quan báo chí đã bám sát các quan điểm chỉ đạo của Đảng và Nhà nước.
Chủ động xây dựng nhiều chuyên trang chuyên mục.
Và dành thời lượng thỏa đáng để duy trì thường xuyên những thông tin về biển đảo.
Trong đó, tập trung tuyên truyền về các chứng cứ lịch sử, thực tiễn và cơ sở pháp lý.
Nhằm khẳng định chủ quyền của Việt Nam trên Biển Đông, đặc biệt là đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Báo chí là một cái đội quân hết sức quan trọng trong cái việc tuyên truyền bảo vệ cái chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Thì trong những năm mà qua thì các cái cơ quan báo chí từ trung ương cho đến địa phương.
Các ban bộ ngành thì đã góp sức rất nhiều trong cái việc mà tuyên truyền để cho mọi người dân.
Kể cả đồng bào ta nước ngoài, kể cả bạn bè quốc tế hiểu được một cái đất nước Việt Nam.
Luôn luôn đề cao cái độc lập tự do, cái chủ quyền của mình.
Một số tác phẩm báo chí gần đây đã có cách tiếp cận mới.
Tạo khung pháp lý tốt cho lập luận đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Các nhà báo không ngừng phấn đấu.
Nâng cao kỹ năng tác nghiệp với nhiều bài viết, phóng sự về chủ đề biển đảo có sức lay động và lôi cuốn.
Tuy nhiên, tham luận của các cơ quan báo chí thẳng thắn nhìn nhận một số hạn chế.
Trong công tác tuyên truyền về biển đảo, đó là các cơ quan báo chí chưa thật sự đồng đều.
Nhiều lúc mang tính hô hào, đơn điệu, thiếu tính chiều sâu.
Thiếu hụt một số kiến thức hoặc nhầm lẫn về kỹ thuật.
Tại hội thảo, các tham luận đề xuất nhiều giải pháp để nâng cao hiệu quả tuyên truyền.
Với chủ quyền biển đảo quốc gia.
theo phó chủ tịch hội nhà báo việt nam mai đức lộc trong thời gian tới
các cơ quan báo chí và các nhà báo không chỉ quan tâm đến vấn đề chủ quyền biển đảo
mà phải tập trung tuyên truyền đến các hoạt động phát triển kinh tế biển
Trực tiếp tới công tác tuyên truyền biển đảo của chúng ta. Theo Phó Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam Mai Đức Lộc.
Trong thời gian tới, các cơ quan báo chí và các nhà báo không chỉ quan tâm đến vấn đề chủ quyền biển đảo mà phải tập trung tuyên truyền đến các hoạt động phát triển kinh tế biển, môi trường biển để góp phần phát triển bền vững. Cùng với đó.
Báo chí cần thường xuyên tuyên truyền những chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Liên quan đến biển đảo để nhân dân nắm bắt thực Thức là sân chơi độc diễn của Đảng.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay trong chuyên mục Phòng chống diễn biến hòa bình.
Có bài viết với tiêu đề "Không thể xuyên tạc bản chất cuộc bầu cử" đã phản ánh rõ vấn đề này.
Bài viết đã nhấn mạnh, thực tế cho thấy cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 vừa qua.
Tiến trình bầu cử được tuân thủ theo một quy trình chặt chẽ, dân chủ, bình đẳng, khách quan.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật.
Cuộc bầu cử cũng phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong công tác bầu cử.
Bảo đảm các điều kiện thuận lợi để mọi công dân thực hiện đầy đủ quyền ứng cử theo quy định của pháp luật.
Bằng lá phiếu của mình, cử tri sẽ quyết định ai là người xứng đáng để bầu.
Những luận điệu cho rằng bầu cử ở Việt Nam là áp đặt, mất dân chủ.
Người dân phải ăn một mâm cơm cỗ do Đảng Cộng sản dọn sẵn là xuyên tạc, bịa đặt với dụng ý xấu.
Hòng phủ nhận bản chất tốt đẹp của chế độ ta, phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trên khắp mọi miền đất nước, người dân vui mừng háo hức trong ngày bầu cử.
Ngày hội của toàn dân với niềm tin tưởng và tự hào chính đáng.
Việc Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư 06/2016 sửa đổi bổ sung một số điều.
Của thông tư 36/2014 trên cơ sở tiếp thu nhiều ý kiến phản biện của thị trường.
Siết chặt quy định cho vay bất động sản, song đưa ra lộ trình thực hiện được nhận định là giải pháp dung hòa.
Từ nay đến khi các quy định mới chính thức có hiệu lực sẽ là khoảng thời gian để ngân hàng và doanh nghiệp.
Dọn dẹp, chấn chỉnh lại hoạt động đang có nguy cơ quá đà này.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bài viết dẫn lời đại diện Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Nếu giữ nguyên các nội dung như bản dự thảo thông tư ban đầu và thời gian áp dụng ngay từ tháng 7 năm 2020.
Thị trường sẽ rơi vào cảnh hỗn loạn, không khác nào chiếc xe đang phóng tốc độ cao bị phanh gấp.
Nay với quy định mới, các chủ thể tham gia thị trường sẽ có thời gian để chuẩn hóa lại hoạt động của mình.
Thích ứng với những thay đổi. Thị trường sẽ giảm tốc xong từ từ và không gây ra cảnh đổ vỡ dây chuyền.
Cùng ngày ban hành thông tư 06, Ngân hàng Nhà nước cũng đã phát đi chỉ thị yêu cầu theo dõi, giám sát chặt chẽ.
Và cảnh báo tổ chức tín dụng có quy mô cũng như là tốc độ tăng trưởng tín dụng ở một số ngành, lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Chỉ thị nhắc nhở các tổ chức tín dụng hướng tín dụng lĩnh vực bất động sản vào dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở thương mại đáp ứng nhu cầu của người dân theo chủ trương của chính phủ.
Tức là những dự án có mức giá phù hợp với nhu cầu chi trả của số đông người dân.
Thay vì chạy đua theo phong trào các dự án cao cấp và rất dễ rơi vào cảnh tồn hàng không bán được.
Khi ấy bóng ma nợ xấu sẽ trở lại.
Theo số liệu mới nhất từ Cục Chăn nuôi cho thấy, 100% các trại chăn nuôi gà lợn được khảo sát đều sử dụng kháng sinh vượt ngưỡng cho phép.
Mặc dù đã có danh mục các loại thuốc kháng sinh không được dùng trong chăn nuôi.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu của báo Đời sống và Pháp luật, thần dược này vẫn được bày bán tràn lan trên thị trường và sử dụng vô tội vạ.
Ngoài thông tin điều tra trực tiếp về thực trạng tràn lan mua bán thuốc kháng sinh.
Dùng cho chăn nuôi hiện nay. Bài báo cũng thông tin thêm.
Theo số liệu được công bố từ dự án điều tra tình hình sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi tại 5 tỉnh.
Nam Định, Thái Bình, Đồng Nai, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu năm 2015 của Cục Thú y cho thấy.
Có đến 100% số cơ sở chăn nuôi có sử dụng kháng sinh trong phòng và điều trị bệnh cho lợn.
Số cơ sở chăn nuôi có sử dụng thức ăn chăn nuôi có chứa kháng sinh để phòng bệnh và kích thích tăng trưởng.
Theo.
Các chuyên gia nông nghiệp, người chăn nuôi, giết mổ với suy nghĩ đơn giản rằng kháng sinh để phòng và chữa bệnh cho vật nuôi.
Đồng thời sau khi giết mổ, thịt của vật nuôi được ướp kháng sinh để bảo quản lâu và tốt hơn nhiều chất bảo quản khác.
Tuy nhiên, việc lạm dụng khiến tồn dư kháng sinh trong thực phẩm sẽ kéo theo những hậu quả khôn lường.
Những thức ăn này vào cơ thể trong thời gian dài sẽ có nguy cơ tăng sức kháng thuốc của vi khuẩn gây bệnh.
Lo ngại nguồn nước sinh hoạt không đảm.
Bảo, nhiều gia đình đã chi cả chục triệu đồng để sắm cho mình chiếc máy lọc nước.
Tuy nhiên, trên thị trường bày bán hàng chục thương hiệu máy lọc nước khiến người tiêu dùng khó lựa chọn.
Chất lượng cũng khó được kiểm soát.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao Động có bài viết với tiêu đề.
Với sự kiên quyết trong tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm của ngành chức năng.
Tình trạng xe quá tải quá khổ trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu từng bước được chấn chỉnh.
Trong thời gian tới, để công tác tuần tra kiểm soát và xử lý tình trạng trên được hiệu quả.
Ngành chức năng rất cần có sự quan tâm hỗ trợ của người dân.
Bởi tình trạng né chạm cân, trốn tránh lực lượng tuần tra kiểm soát của các cá nhân tổ chức cố tình vi phạm ngày càng tinh vi hơn.
Người dân phải giám sát và tố giác những cái hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông nói chung.
Đến lực lượng công an và trong đó có xe.
Chở quá khổ quá tải nói riêng thì chúng tôi sẽ xử lý quyết liệt, đảm bảo là xử lý kịp thời.
Cùng với quyết tâm của lực lượng chức năng trong tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm của ngành chức năng.
Mức phạt tiền đối với vi phạm của tài xế và chủ xe theo Nghị định 171.
Cũng đang phát huy tính hiệu lực, hiệu quả của pháp luật trong xử lý tình trạng xe quá tải quá khổ.
Khi để xảy ra tình trạng trên, ngoài trách nhiệm dân sự.
Tài xế và tổ chức cá nhân giao xe vi phạm quá tải còn phải chịu trách nhiệm hình sự đối với hành vi vi phạm của mình.
Ủy ban nhân dân thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa thống nhất cùng nhà đầu tư dự án hầm Phước Tượng Phú Gia.
Đề xuất miễn giảm mức phí qua trạm thu phí Bắc Hải Vân cho các hộ dân, đơn vị gần trạm thu phí.
Theo đó, chính quyền địa phương đã cùng nhà đầu tư dự án thống nhất danh sách gần 110 phương tiện ô tô của các hộ, doanh nghiệp này.
Để trình miễn.
Hoặc giảm một phần phí đường bộ.
Ngay khi nhận được kiến nghị của các hộ dân, thị trấn Lăng Cô đã làm công tác tuyên truyền, vận động để mọi người cùng có tinh thần chia sẻ.
Thực tế, ngoài các hộ dân bị ảnh hưởng đã được lập danh sách miễn giảm mức phí qua trạm thu phí.
Vẫn còn rất nhiều hộ dân trên địa bàn đi tuyến Lăng Cô ra Huế và Huế vào Lăng Cô bằng ô tô cũng được hưởng lợi ích của hai dự án hầm.
Nhưng không phải đóng phí vì không lưu thông qua dự án này.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, để thực hiện phương án tài chính hoàn vốn cho dự án BOT hầm Phước Tượng Phú Gia.
Rất cần sự chung tay tham gia của người dân, đơn vị cùng đảm bảo lợi ích hài hòa giữa ba bên, người dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Đây là công trình được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận chủ trương triển khai thực hiện theo cơ chế đặc thù và áp dụng hình thức giao thầu.
Không thông qua lựa chọn nhà thầu từ giai đoạn lập dự án, khảo sát, thiết kế, thi công xây dựng cho đến giai đoạn hoàn thành.
Dự án sau khi đưa vào khai thác sử dụng sẽ góp phần khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông, rút ngắn thời gian khi lưu thông qua khu vực này.